Do ảnh hưởng của cơn bão số 12, đến tối ngày 10 tháng 11, nhiều địa bàn của tỉnh Phú Yên đã bị chia cắt.
Và riêng huyện miền núi Đồng Xuân bị cô lập hoàn toàn.
Do nước lớn đổ về từ thượng nguồn và thủy điện La Hiềng xả lũ 1.700 m ba trên giây.
Từ 17 h ngày mười tháng 11, tất cả các tuyến đường đi vào huyện Đồng Xuân đều bị ngập sâu, cô lập toàn huyện.
Ở những vùng trũng thấp có nơi ngập sâu đến 3 mét, nước sông Kỳ Lộ tiếp tục lên nhanh.
Vượt báo động 3 và dự kiến có khả năng vượt đỉnh lũ năm 2017 là 1,78 m.
Đến 19 h ngày mười tháng 11, toàn tỉnh Phú Yên đã sơ tán hơn 7 người dân.
Chủ yếu tại các huyện Đồng Xuân, Tuy An và thị xã Sông Cầu, trong đó huyện Đồng Xuân bị cắt điện hoàn toàn.
Tại huyện Phú Hòa, lúc 16 h ngày mười tháng 11, ông Hồ Ngọc Bưng, trú tại thôn Phú Lộc, xã Hòa Thắng.
Đi thăm nước ven sông Ba trên kè Phú Lộc, không may bị trượt chân rơi xuống sông, bị nước cuốn trôi.
Hiện chính quyền địa phương và gia đình đang tổ chức tìm kiếm.